Tại Hà Nội, Trung tâm Nghiên cứu Quản lý và Phát triển Bền vững phối hợp với Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã tổ chức hội thảo giới thiệu chiến dịch lan tỏa yêu thương, giáo dục không bạo lực.
Là quốc gia đầu tiên ở châu Á và thứ hai trên thế giới phê chuẩn Công ước của Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em.
Việt Nam đã xây dựng và ban hành khung pháp lý tương đối toàn diện để ghi nhận và bảo đảm thực thi các quyền trẻ em.
Trong đó có quyền được bảo vệ dưới mọi hình thức để không bị bạo lực, bỏ rơi, bỏ mặc hoặc làm tổn hại đến sự phát triển toàn diện của trẻ em.
Chiến dịch lan tỏa yêu thương, giáo dục không bạo lực được triển khai nhằm mang lại hiệu quả tốt nhất trong việc nâng cao nhận thức của cha mẹ.
Người chăm sóc trẻ, thầy giáo, cô giáo, các bên liên quan và cộng đồng về loại bỏ những hình thức bạo lực, xâm hại trẻ em.
Chấm dứt phân biệt đối xử với trẻ em và thực hành phương pháp giáo dục yêu thương, không bạo lực trong quá trình nuôi dạy trẻ.
Chiến dịch đưa ra những thông điệp cũng là giải pháp rất cụ thể như ngừng đánh con, ngừng quát mắng con, cùng con tìm giải pháp, con là duy nhất.
Chiến dịch sẽ diễn ra từ tháng 10 đến giữa tháng 11 năm 2018 với nhiều hoạt động tại Hà Nội, Huế và thành phố Hồ Chí Minh.